Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng cùng trú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Quá trình điều tra ban đầu xác định trước đó Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền của người tên Quan Nhị Kha không rõ lai lịch.
Nên Kha nhờ cháu của Kha hẹn Tâm ra giải quyết mâu thuẫn tại khu vực cầu K13, huyện Dương Minh Châu.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Tâm rủ thêm nhóm bạn của mình khoảng 14 người chuẩn bị hung khí, mua xăng về làm bom xăng.
Trên đường đi thì tìm nhóm của cháu của Kha thì nhóm của Tâm gặp một nhóm đang chạy ngược chiều.
Nên dừng xe chặn đánh và phát hiện nhầm người.
Lúc này thì nhóm của Tâm thấy một người trong nhóm kia có cầm một vật giống súng.
Thế vậy Cao Huy Vũ dùng cây ba chĩa nhọn đâm khiến một người bị thương.
Lực lượng công an đã truy xét và triệu tập được 11 đối tượng, tạm giữ một cây kiếm tự chế.
Cây dựa, 6 cây ba chĩa nhọn, một lọ thủy tinh chứa xăng, một bình nhựa chứa xăng, hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.